Thưa quý vị, ngày mai ngày 13 tháng 3, tại Hà Nội sẽ có thêm một trung tâm đăng kiểm 2907D.
Có địa chỉ tại km 1 quốc lộ 3, Du Nội, Đông Anh, Hà Nội hoạt động trở lại.
Nâng tổng số trung tâm đăng kiểm hoạt động Hà Nội lên 10 đơn vị.
Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết ngày 13 tháng 3 tại Hà Nội sẽ có thêm một trung tâm đăng kiểm 2907D.
Địa chỉ tại km số 1 quốc lộ 3, Du Nội, Đông Anh, Hà Nội hoạt động trở lại.
Nâng tổng số trung tâm đăng kiểm hoạt động ở Hà Nội lên 10 đơn vị.
Trung tâm đăng kiểm 2907D sẽ vận hành một dây chuyền kiểm định với ba đăng kiểm viên.
Dự kiến mỗi ngày kiểm định được từ 60 đến 70 xe.
Ngoài ra, Cục Đăng kiểm cũng cho biết trong ngày hôm nay 12 tháng 3.
Cơ quan công an sẽ tiếp tục bàn giao cơ sở vật chất, hệ thống phần mềm dữ liệu kiểm định.
Của Trung tâm Đăng kiểm 2902V cho đơn vị để thực hiện các bước hiệu chuẩn lại.
Nhằm đưa trung tâm này vào hoạt động trong tuần tới, cùng một số trung tâm đăng kiểm khác.
Dự kiến trong tuần sau sẽ có 15 trung tâm đăng kiểm hoạt động tại Hà Nội.
Cục Đăng kiểm cũng mong muốn tiếp tục nhận được sự hỗ trợ của các cơ quan công an.
Trong việc sớm bàn giao hệ thống dữ liệu của các trung tâm đăng kiểm.
Để khẩn trương triển khai công tác hoàn thiện hệ thống kiểm định xe cơ giới.
Tại các trung tâm đăng kiểm đang bị đóng cửa, nhanh chóng đưa vào hoạt động.
Phục vụ người dân và doanh nghiệp.